Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào lúc 8 giờ 51 phút sáng ngày hôm nay, mùng 3 tháng 10, tổng kho của công ty cổ phần thương mại Minh Khai.
Tại xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng bất ngờ bị cháy.
Lửa lớn lan rộng đã nhanh chóng thiêu dụi hàng nghìn mét vuông nhà kho.
Tổng kho này có tổng diện tích hơn 2.600 m hai, trong đó có nhiều diện tích cho các doanh nghiệp thuê sử dụng lại.
Diện tích nhà kho bị cháy được xác định là của công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu in ấn Dụ Nguyên Việt Nam.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện An Dương đã điều 8 xe chữa cháy cùng hàng trăm chiến sĩ tiếp cận để chữa cháy.
Khu vực cháy là kho chứa các hóa chất ngành in, dễ cháy, do vậy ngọn lửa nhanh chóng lan rộng trên diện tích lớn.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng cơ bản khoanh vùng được đám cháy, chống cháy lan.
Tuy nhiên, do nguồn nước bị hạn chế, việc dập cháy hoàn toàn còn gặp nhiều khó khăn.
Thống kê sơ bộ ban đầu cho biết ngọn lửa đã thiêu cháy hơn 1.000 m hai nhà xưởng cùng với tài sản và không có thiệt hại về người.
Cơ quan chức năng thành phố Hải Phòng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Thông tin về tình hình dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận một ca bệnh đậu mùa khỉ.
Và thông tin này được ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế thành phố cho biết vào sáng ngày hôm nay.
Sở Y tế cho biết rằng nhờ giám sát tốt nên ca bệnh được phát hiện kịp thời.
Các biện pháp ứng phó đã được triển khai.
Trước đó, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều giải pháp phòng bệnh như tăng cường kiểm dịch y tế tại các cửa khẩu.
Sàng lọc tại các cơ sở khám chữa bệnh và tăng cường truyền thông trong cộng đồng.
Nhằm phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Sở Y tế tp hcm cũng đã chỉ đạo các cơ sở y tế trực thuộc.
Và yêu cầu các cơ sở y tế đóng trên địa bàn thành phố khẩn trương triển khai thực hiện các giải pháp phòng chống dịch bệnh đậu mùa khỉ.
Đến thời điểm hiện tại, khi bệnh đậu mùa khỉ đã xâm nhập vào nước ta.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân không nên hoang mang và thực hiện tốt các giải pháp phòng bệnh.
Khi thấy có các triệu chứng như sốt cao, đau đầu, đau cơ, sưng hạch hay phát ban.
Người dân cần đến các cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.
Công an thị xã Kỳ Anh, công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục phối hợp với cơ quan liên quan.
Điều tra làm rõ vụ nổ đường ống tại nhà xưởng đốt khí số 1 của nhà máy nhiệt điện.
Thuộc bộ phận năng lượng công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh.
Khu kinh tế Vũng Áng, thị xã Kỳ Anh.
Theo Cổng Thông tin Điện tử Công an tỉnh Hà Tĩnh, ban lãnh đạo công ty Formosa Hà Tĩnh.
Và lực lượng điều tra ban đầu xác định trong quá trình hàn phát sinh nhiệt lượng lớn làm đường ống bị nổ.
Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh yêu cầu lãnh đạo công ty Formosa Hà Tĩnh sớm có các biện pháp hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Động viên công nhân lao động làm tốt công tác tư tưởng, giữ ổn định trong công nhân lao động.
Đồng thời tăng cường bảo đảm an toàn trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an điều tra xử lý.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 10, vụ nổ đã làm công nhân Nguyễn Đình Tân, 41 tuổi.
Quê tại xã Khánh Sơn, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An tử vong.
Anh Võ Tá Hiếu, 39 tuổi, trú tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Và ông Lê Văn Dương, 52 tuổi, trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình bị thương.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, các lực lượng chức năng đã tiếp cận.
Phối hợp cấp cứu người bị nạn, phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Hiện mọi công tác sản xuất tại các nhà máy ở công ty Formosa Hà Tĩnh.
Diễn ra bình thường, các nạn nhân bị thương đang hồi phục sức khỏe.
Tin an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã điều tra làm rõ vụ án vợ sát hại chồng rồi tạo hiện trường giả.
Trước đó bà Trần Thị Hoanh, 53 tuổi.
Ở thôn Hòa Mỹ, xã Hành Phước, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã hô hoán cho mọi người biết về việc chồng của bà là ông Huỳnh Hà, 51 tuổi.
Bị giang hồ đòi nợ sát hại.
Tuy nhiên, qua khám nghiệm, xác minh điều tra vụ việc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã làm rõ.
Trần Thị Hoanh chính là hung thủ sát hại ông Huỳnh Hà.
Bước đầu đối tượng khai nhận do hai vợ chồng mâu thuẫn cãi vã.
Khiến đối tượng căm tức nên đã lên kế hoạch sát hại chồng.
Và trong lúc ông Hà ngủ trưa, bà Hoanh đã dùng dao đâm nhiều nhát.
Khiến ông Hà tử vong, sau đó xóa dấu vết hiện trường.
Và dựng chuyện chồng bị giang hồ đòi nợ sát hại.
Hai vụ mua bán tàng trữ ma túy số lượng lớn vừa được lực lượng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với công an địa phương triệt phá thành công.
Thu giữ 7 bánh heroin, 18 viên ma túy tổng hợp.
Vào sáng ngày 2 tháng 10, tại một nhà nghỉ trên địa bàn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp với công an huyện Mộc Châu, công an thị trấn Nông trường Mộc Châu.
Và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Điện Biên.
Đã bắt giữ đối tượng Tráng Thị Khúa, chú tại tỉnh Hòa Bình.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 6 bánh heroin, khoảng 12 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một số vật chứng khác.
Số ma túy trên Khúa mua của một người đàn ông không rõ danh tính.
Và đang trong quá trình mang đi tiêu thụ.
Trước đó vào hồi 4 h 30 phút ngày 30 tháng 9.
Tại đường quốc lộ 4G đoạn đi qua địa phận xã Triềng Kheo, huyện Mai Sơn.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang đối tượng Giàng A Chua.
Sinh năm 1976, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, 6 viên ma túy tổng hợp.
Khoảng 1 kg thuốc viện cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Giàng A Chua, lực lượng công an.
Thu giữ 1,07 tỷ đồng và một xe máy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ súng.
Đối tượng Nguyễn Văn Vũ, trú tại phường Diên Hồng, thành phố Pleiku.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Gia Lai tạm giữ.
Trước đó, tại phường Ea Kring, thành phố Pleiku.
Lực lượng công an bắt quả tang Vũ đang bán ma túy cho hai đối tượng nghiện.
Tiếp tục khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an phát hiện thêm hai gói heroin.
Tổng số ma túy bị cơ quan công an thu giữ khoảng hơn 100 g.
Cùng bốn khẩu súng, 77 viên đạn các loại, 9 vỏ đạn.
Và hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Bất ngờ đột kích vào một căn nhà tại khu phố 2A phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Công an tp Biên Hòa đã bắt quả tang 10 đối tượng đang tàng trữ.
Và tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể, đột kích vào căn nhà do đối tượng Nguyễn Anh Kiệt, 29 tuổi.
Trú tại phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thuê tại phường Trảng Giài.
Lực lượng công an phát hiện hai đối tượng Kiệt và Nguyễn Hoàng Phương, 29 tuổi.
Trú tại phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ 36 viên nén nghi là thuốc lắc, hai gói tinh thể màu trắng nghi ma túy đá.
Qua đấu tranh, Phương và Kiệt khai nhận bản thân đều nghiện ma túy.
Số ma túy trên đây cả hai mua về để cùng sử dụng chung.
Và mở phòng bay tại kp 2a, phường Trảng Giài cách đây được khoảng 2 tháng.
Mỗi lần khách thuê phòng bay lắc, Kiệt lấy 3,5 triệu đồng cho 12 tiếng.
Cải tạo lại phòng để sử dụng ma túy thì đến ngày hôm qua thì Ngân có hỏi thuê phòng.
Em đồng ý. Thì Ngân với bạn Ngân đến chơi. Thì em cung cấp ma túy cho, lấy dùm cho.
Thì đến đêm thì bị công an phát hiện.
Em sử dụng thì cũng được hơn một năm nay rồi. Thì nhiều khi Kiệt bận việc.
Thì có nhờ em, thỉnh thoảng có nhờ em qua trông coi hộ.
Mỗi lần trông coi như vậy thì Kiệt trả cho em 300.
Tiếp tục kiểm tra căn nhà trên, lực lượng công an còn phát hiện.
Tại phòng ngủ ở lầu 1 có 8 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong tiếng nhạc inh ỏi. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói ni lông.
Chứa chất màu trắng nghi vấn là ma túy và một số dụng cụ dùng cho việc sử dụng.
Trái phép chất ma túy. Qua làm việc, các đối tượng khai nhận đã bỏ tiền ra mua ma túy.
Và thuê phòng của Kiệt và Phương để cùng sử dụng ma túy.
Trong thời gian tới, đội cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an thành phố Biên Hòa.
Sẽ tập trung lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện ra.
Các cái đối tượng là có biểu hiện nghi vấn tổ chức sử dụng trái phép ma túy.
Để đấu tranh kịp thời, không để tình hình diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Bên cạnh đó, đội cảnh sát ma túy sẽ phối hợp với công an các phường.
Xã trên địa bàn thành phố Biên Hòa rà soát trên địa bàn để phát hiện kịp thời.
Những cái điểm mà nó phát hiện là thường xuyên là có những biểu hiện nghi vấn.
Để là áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện và đấu tranh kịp thời.
Hiện công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 7 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời lập hồ sơ xử lý ba đối tượng.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, sau 4 kỳ điều chỉnh giá xăng dầu, chiều nay ngày 3 tháng 10.
Giá xăng dầu tiếp tục giảm.
Cụ thể từ 15 giờ chiều nay, sau điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Giá xăng dầu, giá xăng E5 RON 92 về 20.730 đồng, tương đương với mức giảm 1.050 đồng.
Xăng RON 953 là 21.440 đồng, giảm 1.140 đồng một lít. Giá các mặt hàng dầu cũng đồng loạt giảm.
Cụ thể, dầu diesel là 22.200 đồng một lít, giảm 330 đồng.
Dầu hỏa có mức giá mới là 21.680 đồng, giảm 760 đồng.
Dầu ma rút có giá 14.909 đồng một kg, giảm 560 đồng.
Trong kỳ điều chỉnh lần này, cơ quan điều hành đã quyết định.
Trích lập quỹ bình ổn xăng dầu mỗi lít xăng từ 451 đến 600 đồng vào quỹ.
Dầu hỏa và dầu ma rút trích lập quỹ bình ổn từ 300 đến 741 đồng mỗi lít.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Đà Nẵng cho biết vừa tiến hành bắt quả tang hai đối tượng.
Gồm Phạm Công Việt, 45 tuổi, trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Và Phạm Thị Nga, 53 tuổi, trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Có hành vi mua bán vận chuyển gần 10.000 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể, sau quá trình xác lập chuyên án trinh sát, các cán bộ của phòng cảnh sát kinh tế.
Đã tiến hành theo dõi và phát hiện Việt và Nga có biểu hiện liên quan đến việc mua bán thuốc lá điếu.
Nhập lậu trên địa bàn.
Đến chiều ngày 2 tháng 10, khi các đối tượng này vừa lấy thuốc lá từ ngoại tỉnh về nhà cất giấu.
Tại đường Đinh Đức Thiện thì bị các trinh sát ập vào bắt quả tang.
Phát hiện số lượng lớn thùng cát tông và bao tải bên trong chứa nhiều bao thuốc lá điếu.
Của các hãng nước ngoài như Z 555 SC.
Qua kiểm đếm thì lực lượng chức năng ghi nhận có 9.600 bao thuốc lá điếu các loại của nhiều hãng nước ngoài.
Việt và Nga thừa nhận số thuốc lá trên lấy từ một tỉnh ở phía Bắc.
Về bán lại với giá tranh lệch cho các đầu mối ở các chợ.
Cũng bỏ lẻ ở nhiều cơ sở kinh doanh giải trí.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành tạm giữ các đối tượng liên quan.
Cùng toàn bộ tăng vật nêu trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng vừa bắt quả tang.
Tàu hút cát trái phép trên sông Luộc thuộc địa phận thôn Hà Phương, xã Thắng Thủy, huyện Vĩnh Bảo.
Khối lượng cát thu giữ được là gần 200 mét khối.
Ngày 28 tháng 9 năm 2022, Công an huyện Vĩnh Bảo đã phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra.
Bắt giữ tàu có số hiệu ND 3217 do Trần Văn Phúc lái tàu.
Trần Văn Được và Lê Xuân Hải làm thuê có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Luộc.
Khối lượng cát lực lượng chức năng thu giữ được là khoảng gần 200 mét khối.
Được biết là tình trạng hút cát trái phép này đã diễn ra nhiều năm, gây sạt lở đất, làm ảnh hưởng đến công việc mưu sinh của người dân nơi đây.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Vĩnh Bảo tiếp tục điều tra, làm rõ và sớm đưa ra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, việc buôn bán các sản phẩm động vật hoang dã mang lại giá trị siêu lợi nhuận.
Điều này lý giải vì sao nhiều đối tượng vẫn bất chấp các quy định của pháp luật.
Việc kinh doanh phạm pháp này vẫn ngày càng phức tạp.
Việt Nam vẫn đang bị đánh giá.
Là quốc gia có nguồn cung cấp động vật hoang dã.
Đồng thời bị coi là quốc gia trung chuyển động vật hoang dã từ các quốc gia láng giềng.
Và cũng là thị trường tiêu thụ động vật hoang dã lớn.
Trong khi đó thì số lượng các vụ vi phạm về động vật hoang dã bị xử lý hình sự còn khiêm tốn.
Và chủ yếu là xử phạt hành chính.
Vẫn còn nhiều khó khăn để giải quyết triệt để vấn nạn này.
Đây là một trong hàng chục vụ việc liên quan đến buôn bán vận chuyển động vật hoang dã trái phép.
Mà công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
Trong đợt gia quân vừa qua.
Hàng nghìn sản phẩm liên quan đến động vật hoang dã bị tịch thu.
Với tổng mức phạt hành chính hơn 2,1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đó chỉ là bề nổi.
Khi các đường dây kinh doanh truyền thống bị kiểm soát gắt gao.
Các đối tượng chuyển sang sử dụng không gian mạng.
Để dễ dàng tiếp cận người mua và qua mặt cơ quan chức năng.
Vô số những sản phẩm từ ngà voi.
Cùng nhiều sản phẩm động vật hoang dã khác.
Được giao bán tràn lan trên mạng xã hội.
bộ bán vận chuyển động vật hoang dã
Ngà voi thì thậm chí là diễn ra công khai.
Ở nhiều địa phương.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Thì chỉ riêng từ năm 2018 đến năm 2022.
Thì ENV đã ghi nhận khoảng 2.000.
Các vụ việc vi phạm về động vật hoang dã.
Mức lợi nhuận khủng.
Tội phạm buôn bán động vật hoang dã ngày càng tinh vi.
Hoạt động có tổ chức.
Cùng với đó.
Nhu cầu mua các sản phẩm từ động vật hoang dã rất lớn.
Đã khiến ngành chức năng gặp nhiều khó khăn.
Trong công tác xử lý vi phạm.
Ngay cả khi phát hiện.
Thì cũng không dễ dàng xử lý.

Thì có trên cả nước mình có vài cơ sở thôi. Thì để mới giám định ra, ví dụ như tụi anh muốn khởi tố thì cái loài hổ thì phải giám định nó là.

Cơ sở này đang tàng trữ một số loài gọi là có động vật hoang dã thì mình tiến hành tổ chức kiểm tra. Thế nhưng mà phải phát hiện được tang vật, nhưng mà ví dụ như người ta có được.
Thông tin trước hoặc là.
Mình chưa bắt được quả tang.
Thì cũng khó có xử lý.
Khi động vật hay sản phẩm.
Từ động vật hoang dã bị buôn bán tràn lan.
Đồng nghĩa với việc trong tự nhiên.
Sự suy giảm, thậm chí.
Tuyệt chủng của nhiều loài càng xảy ra.
Tại Tây Nguyên.
Khu vực vốn phong phú về chủng loại động vật.
Quý hiếm đã trở thành một trong những điểm.
Nóng về săn bắt và buôn bán.
Trái phép động vật hoang dã.
trước năm hai nghìn mười
Một số loài động vật hoang dã như công.
Heo rừng, hiêu hay nai.
Còn xuất hiện ở khu bảo tồn thiên nhiên.
Nhưng hiện nay.
Gần như đã không còn.
Mưa lũ sau bão.
Đang tiếp tục hoành hành và gây ra nhiều thiệt hại.
Tại khu vực ven biển miền Trung.
Trong những ngày qua, liên tục các vụ sạt lở đất.
Lũ quét xảy ra tại các khu vực.
Vùng núi ven biển.
Đã khiến cho nhiều hộ dân bị chia cắt.
Nhiều khu vực bị cô lập.
Và theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai.
Tính đến nay, mưa lũ tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Đã làm ít nhất 8 người chết.
Mưa lũ làm 26 ngôi nhà bị thiệt hại.
Nhà bị hư hỏng tốc mái.
Nhà bị ảnh hưởng do sạt lở đất.
Hơn 2.000 hộ dân phải di rời.

Tại Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa.
Và hiện nước đang rút chậm.
Mưa lũ cũng làm 11.435 hecta lúa hoa màu.
Hơn 3.800 hectare cây công nghiệp ăn quả.
Hàng năm, lâu năm.
Và gần 135 hectare rừng.
Trên 9 hectare ao hồ.
Hơn 710 tấn muối bị thiệt hại.
Cầu cống bị hư hỏng.
Mét bờ sông bị sạt lở.
Riêng tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đây là khu vực bị thiệt hại nặng nhất.
Đến nay đã có ít nhất 14 nhà bị cuốn trôi.
tám mươi năm nhà ngập
Tại xã Tà Cạ.
Và thị trấn Mường Xén.
Ngập các cơ quan nhà nước tại khối một.
Thị trấn Mường Xén.
Hiện nay nước đã rút, còn lại là bùn đất bồi lấp.
mười chín nhà bị sạt lở
Trong đó có 3 nhà kiên cố bị sạt lở hoàn toàn.
Tại bản Cánh Sơn Hà.
Hiện Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng và Công an tỉnh Nghệ An.
Đã huy động khoảng 300 cán bộ chiến sĩ có mặt.
Tại Kỳ Sơn.
Để hỗ trợ địa phương sơ tán người dân.
Và giúp dân khắc phục hậu quả sau lũ.
Đồng thời đề nghị các ban ngành cấp tỉnh.
Có những hỗ trợ cần thiết.
Một cách kịp thời cho chính quyền và người dân Kỳ Sơn.
Giải quyết những khó khăn trước mắt.
Thưa quý vị, từ ngày 28 tháng 9 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Có mưa vừa, có nơi mưa rất to.
Đã làm cho nhiều tuyến đường giao thông bị hư hỏng.
Ngập sâu trong nước.
Tại nhiều khu vực đã gây ra tình trạng ngập lụt.
Chia cắt nhiều nơi.
Và hiện chính quyền các địa phương đang nỗ lực khắc phục hậu quả.
Do mưa lũ gây ra.
Xã Vạn Hòa, huyện Nông Cống.
Có ba thôn bị ngập lụt.
Là Vạn Thọ, Cẩm và Thanh Ban.
Nơi đây có 40 hộ bị ngập lụt.
Với hơn 190 nhân khẩu.
Tại khu vực gần sông.
Nước dâng cao khiến nhiều nhà dân bị chia cắt.
Chính quyền xã đã túc trực.
Hỗ trợ mì tôm, nước uống cho các hộ dân bị ngập lụt. Cái mong muốn của bà con nhân dân Thuận Hòa chúng tôi là mong muốn cái thứ nhất là cái nào đó là giảm được cái môi trường.
cho các hộ dân bị ngập lụt
Còn tại xã Vạn Thiện.
Mưa lớn đã chia cắt 20 hộ dân.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã.
Các trường học, nhiều tuyến đường bị ngập lụt.
Trước diễn biến mưa lớn còn kéo dài.
Xã đã chuẩn bị vật tư, cọc tre.
Để sẵn sàng ứng phó.
Gia cố những vị trí sung yếu.
Mưa như thế này.
Nước đã có cái biểu hiện ngập vào vườn.
Rồi một số hộ là vào sân.
Và hiện nay thì.
Tôi đã cử.
Lực lượng dân quân là khoảng hơn 20 anh.
Đi là ứng cứu với các hộ này.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Nông Cống.
Do mưa lớn và ảnh hưởng của bão số 4.
Địa bàn bị ngập nước 12 xã.
Với 150 hộ bị ảnh hưởng.
Trong đó có 40 hộ phải di rời.
Trên 80 hectare diện tích lúa.
Và 200 hectare rau màu bị ngập úng.
Đối với vùng Nông Cống.
Là một trong những vùng ngập lụt trọng điểm.
Của tỉnh Thanh Hóa.
Thì công ty Sông Chu là đã chỉ đạo.
Cho chi nhánh Nông Cống.
Là vận hành hầu như tất cả các trạm bơm tiêu.
Trên địa bàn.
Địa bàn của huyện.
Để đảm bảo là.
Tiêu úng kịp thời cho người dân.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Phòng thủ dân sự tỉnh Thanh Hóa.
Tỉnh có 132 nhà dân.
Bị ngập nước.
Hộ phải sơ tán.
Sáu nhà bị sạt lở đất.

Bị ngập nước.
Về giao thông, ngập đường tràn tại.
hai mươi ba vị trí
Ba vị trí với chiều dài 36 mét.
Vị trí gây tắc đường.
Trên tuyến tuần tra biên giới.
Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn.
Phòng thủ dân sự tỉnh Thanh Hóa.
Đang chỉ đạo các cấp ngành.
Tập trung khắc phục hậu quả.
Do ảnh hưởng của mưa lớn.
Sau bão số 4 gây ra.
Còn tại Quảng Nam.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 4.
Những ngày qua tại địa bàn huyện biên giới.
Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đã gây ra sạt lở núi nghiêm trọng.
Hàng ngàn hộ đồng bào Cơ Tu.
Trên tuyến biên giới Việt Lào.
Đã bị chia cắt và cô lập.
Với nỗ lực của chính quyền.
Các lực lượng chức năng căng mình khắc phục.
Đến thời điểm này đã cơ bản thông xe bước 1.
Để tiếp cận hơn 6.000 bà con.
Bị cô lập do sạt lở.
tuyến đường dt sáu trăm linh sáu
Hàng trăm nghìn mét khối đất đá.
Đổ xuống mặt đường.
Tại km 29 cộng 800.
Vụ sạt lở gây chia cắt 4 xã vùng cao.
Huyện Tây Giang.
Khiêng bộ người cấp cứu.
Cắt rừng về huyện.
Bất chấp nguy hiểm.
Là hình ảnh thường thấy trong những ngày qua.
Ở các xã giáp biên với Lào. Bây giờ thì phương tiện giao thông thì không đi qua lại được. Là tuyến đường duy nhất mà chúng tôi đi qua là phải đi qua tuyến đường tắt mà đi bộ qua. Và bây giờ thì rất khó khăn. Bố chờ từ 4-5 tiếng rồi. Đường.
Không có máy múc múc.
Đi đường tắt không được.
Có chờ có đường xe đi được mà.
Mới lên xe.
Đau khớp không được lên dốc.
Sợ nguy hiểm lắm.
Sau khi xảy ra sự cố sạt lở.
Nghiêm trọng trên.
Huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động hơn 20 phương tiện xe cơ giới.
Cùng hàng chục nhân công.
Để sớm thông đường.
Tuy nhiên, do khối lượng đất đá quá lớn.
Sạt lở liên tục.
Nên sau hơn 3 ngày bị cô lập, chia cắt.
Chiều ngày 2 tháng 10.
Mới chỉ có đi bộ và xe máy.
Tạm thời lưu thông. Chúng tôi cố gắng thông sớm.
Thời tiết ở miền núi Quảng Nam.
Vẫn đang tiếp tục mưa.
Những đồi núi non nước.
Vẫn luôn trực chờ sạt lở.
Nguy cơ chia cắt.
Vẫn còn hiển hiện với hàng nghìn bà con vùng cao.
Cắm biển cảnh báo sạt lở.
Lực lượng công an cơ sở.
Tiếp tục ứng trực.
Tại các vị trí sung yếu.
Được coi là giải pháp.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại.
Cho người dân vùng.